Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản 7 tháng đầu năm ước tính đạt hơn 23 tỷ đô la Mỹ.
Tổng giá trị nhập khẩu mặt hàng này đạt khoảng 18 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy, thặng dư thương mại mặt hàng này trong 7 tháng qua ước tính đạt gần 5 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 12% so với cùng kỳ.
Tháng 7 năm 2019, kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản ước đạt 3,55 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó nông sản chính ước đạt 1,64 tỷ đô la Mỹ, lâm sản chính ước đạt 893 triệu đô la Mỹ, thủy sản ước đạt 785 triệu đô la Mỹ.
Sản phẩm chăn nuôi ước đạt 63 triệu đô la Mỹ.
Lũy kế 7 tháng, tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 23,03 tỷ đô la Mỹ, tăng 2% so với cùng kỳ.
Trong đó có 8 nhóm sản phẩm đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ là cà phê đạt 1,8 tỷ đô la Mỹ.
Cao su đạt 1,1 tỷ đô la Mỹ, gạo đạt 1,73 tỷ đô la Mỹ, hạt điều 1,8 tỷ đô la Mỹ, rau quả đạt 2,3 tỷ đô la Mỹ.
Cá tra 1,16 tỷ đô la Mỹ, tôm các loại ước đạt 1,73 tỷ đô la Mỹ.
Đáng chú ý, mặc dù nhiều sản phẩm có khối lượng xuất khẩu tăng so với cùng kỳ như cao su, gạo, điều, tiêu.
Nhưng do giá xuất khẩu vào một số sản phẩm giảm sâu như điều, tiêu, cà phê, gạo.
Nên kim ngạch xuất khẩu nhóm nông sản vẫn giảm 8,2.